Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Về hợp tác phát triển toàn diện giữa hai địa phương giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đồng chí Nguyễn Mạnh Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương đồng chủ trì hội nghị.
Giai đoạn 2011-2016 vừa qua, giữa Hà Nội và Hải Dương đã có sự hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực.
Đạt được những kết quả rất tích cực.
Dù vậy, lãnh đạo hai địa phương đều chung đánh giá kết quả hợp tác giữa Hà Nội và Hải Dương.
Thời gian qua chưa thực sự tương xứng với khả năng và thế mạnh của mỗi địa phương.
Để sự hợp tác này ngày càng đi vào chất lượng, hiệu quả trong định hướng hợp tác giai đoạn hai nghìn
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã thống nhất tăng cường trao đổi kinh nghiệm.
Hợp tác trên 7 lĩnh vực chính gồm xây dựng Đảng, hệ thống chính trị, xúc tiến thu hút đầu tư.
Giao thông vận tải, du lịch, công nghiệp thương mại, nông nghiệp, văn hóa thể thao.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng.
Dư địa tiềm năng để Hà Nội và Hải Dương tiếp tục hợp tác, hỗ trợ nhau cùng phát triển còn rất lớn.
Trong 7 lĩnh vực công tác trọng tâm mà hai bên đã thống nhất hợp tác.
Điều quan trọng là phải cụ thể hóa thành những giải pháp để triển khai có hiệu quả.